Hôm nay ngày 13 tháng 4, tức ngày mùng 9 tháng 3 âm lịch, tại khu di tích lịch sử Đền Hùng đã đón hàng vạn du khách về dự lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Theo ban tổ chức, trong 2 ngày diễn ra lễ hội, mỗi ngày khu di tích Đền Hùng đón khoảng 1 triệu lượt khách.
Đặc biệt hôm nay, khách tăng đột biến chưa từng thấy.
Trước tình hình đó, lực lượng an ninh được tăng cường thắt chặt an ninh, phân luồng du khách.
Nhắc nhở người dân bảo quản tài sản, ngăn chặn tình trạng chen lấn, ăn mặc phản cảm, chặt chém, móc túi.
Lực lượng công an bảo vệ tình nguyện viên được huy động, phân bố tại nhiều điểm khác nhau.
Trong đó đặc biệt là lối chính lên các đền để bảo đảm trật tự, tránh tình trạng leo rừng, đi lối mòn dễ xảy ra tai nạn.
Lễ dâng hương tưởng niệm các vua Hùng do Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ tổ chức sẽ được diễn ra vào lúc 6 giờ sáng ngày mai.
Ngày 10 tháng 3 âm lịch tại Điện Kính Thiên trên đỉnh núi Nghĩa Lĩnh.